Thưa quý vị, trước sự việc liên quan đến hoạt động tôn giáo với các nghi lễ như thỉnh vong, cúng oan gia trái chủ diễn ra tại chùa Ba Vàng mà các cơ quan truyền thông phản ánh.
Ngày hôm nay, Ủy ban Nhân dân thành phố Uông Bí, Quảng Ninh tổ chức hội nghị thông tin báo chí về sự việc tại chùa Ba Vàng.
Tại hội nghị, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Uông Bí Nguyễn Mạnh Hà cho biết.
Theo công văn số 33 CVBTS, Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Quảng Ninh khẳng định.
Hiến chương Giáo hội Phật giáo Việt Nam, nội quy Ban Tăng sự Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam và các quy định của giáo hội.
Đều quy định các hoạt động Phật sự, hành đạo, tu đạo tại các cơ sở thờ tự của Phật giáo do vị trụ trì cơ sở thờ tự đó chịu toàn bộ trách nhiệm.
Việc công dân Phạm Thị Yến có các hoạt động tại chùa Ba Vàng do trụ trì chùa Ba Vàng chịu trách nhiệm.
Ông Hà cho rằng các hoạt động thỉnh vong, cúng oan gia trái chủ đều nằm trong khuôn viên chùa Ba Vàng, nên sư trụ trì chùa phải là người chịu trách nhiệm.
Bên cạnh đó, chính quyền thành phố Uông Bí đang tiếp tục xác minh, xử lý vấn đề liên quan đến chùa Ba Vàng.
Cơ quan công an cũng đang thu thập chứng cứ để làm rõ vụ việc.
Dù hai nghi thức thỉnh vong và cúng oan gia trái chủ không nằm trong giáo lý Phật giáo.
Song hành vi này được coi là có mê tín dị đoan hay không?
Theo Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Uông Bí, phải chờ vào thông tin từ Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Ngay chiều ngày 26 tháng 3, Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã có buổi làm việc.
Xem xét xử lý vụ chùa Ba Vàng tổ chức thỉnh vong, giải nghiệp để thu tiền.
Dự kiến buổi làm việc, Giáo hội Phật giáo Việt Nam gặp gỡ báo chí để thông tin.
Chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị các bạn trong những bản tin tiếp theo.
Chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Một vụ nổ súng cướp tiền táo tợn vừa xảy ra tại chợ Long Biên, Hà Nội vào sáng sáng nay khiến nhiều tiểu thương khiếp sợ.
Kẻ nổ súng bịt mặt xông vào một kiosk tại chợ, khống chế và đánh trọng thương người dân.
Theo điều tra vào khoảng 9 giờ sáng nay 26 tháng 3 tại một quán phở ở khu dân cư Phú Thịnh thuộc khu phố 3, phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa.
Đối tượng Nguyễn Phúc Nhân bị các trinh sát hình sự công an thành phố Biên Hòa, Đồng Nai bắt giữ khi đang mặc trên mình bộ sắc phục cảnh sát nhân dân.
Khám xét trong người đối tượng, công an đã thu giữ hai khóa còng số 8, hộ chiếu, hai điện thoại di động và nhiều giấy tờ có liên quan, nghi vấn đến hoạt động dấu hiệu lừa đảo.
Tại cơ quan công an, ban đầu đối tượng khai nhận toàn bộ sắc phục, bảng tên, còng số 8, giày tất đặt mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch trên mạng xã hội với giá khoảng 6 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Biên Hòa tiếp tục điều tra.
Liên quan đến vụ việc đăng tải thông tin trên mạng xã hội Facebook không đúng sự thật, làm xấu hình ảnh của lực lượng cảnh sát giao thông.
Công an tp Huế hiện đang củng cố hồ sơ để xử lý Trương Thị Kim Dung và Tôn Nữ Thị Nhung cùng chú tại địa bàn.
Ngày 21 tháng 3, chị Trương Thị Kim Dung có khách đặt mua thịt bò nên giao nhân viên là chị Tôn Nữ Thị Nhung đi giao hàng.
Trong lúc đi giao hàng, chị Nhung đánh rơi một gói thịt bò tươi loại 1 kg.
Sợ chị Dung la mắng đuổi việc nên chị Nhung nghĩ ra chuyện bịa đặt bị cảnh sát giao thông tại bục phía bắc cầu Trường Tiền bắt xe vì không có gương chiếu hậu.
Nên đã đưa cho một anh cảnh sát giao thông gói thịt bò trên để được bỏ qua lỗi vi phạm.
trong lúc đi giao hàng chị nhung đánh rơi một gói thịt bò trên để được bỏ qua lỗi vi phạm
Cho chú. Nghe nhân viên của mình kể lại chuyện, chị Dung không làm rõ sự việc mà lên mạng xã hội Facebook viết nội dung mang tính bôi nhọ, làm xấu hình ảnh của lực lượng cảnh sát giao thông.
Sau khi nội dung được đăng tải, Công an tp Huế đã chỉ đạo các lực lượng chức năng vào cuộc xác minh và làm rõ sự việc.
Qua đó, Dung và Nhung khai nhận hành vi sai trái của mình, đồng thời bày tỏ sự hối tiếc và gửi lời xin lỗi đến lực lượng cảnh sát giao thông. Nhân viên.